Cũng trong sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 5, khoảng 6 giờ sáng, trên đường Huỳnh Tấn Phát đoạn qua xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bến Tre phối hợp cùng công an thành phố Bến Tre.
Đã kịp thời cứu nạn thành công phụ xe bị kẹt trong cabin xe tải do tai nạn giao thông.
Cụ thể vào thời gian trên, tài xế Trần Đình Tám và phụ xe là Đỗ Thành Duy cùng chú tại tỉnh Nam Định.
Điều khiển xe đầu kéo mang biển kiểm soát 18 H 1810 đang lưu thông theo hướng từ vòng xoay Phú Hưng.
Về vòng xoay xã Hữu Định thì bất ngờ mất lái, sau đó tông vào trụ đèn bên đường rồi lật ngang.
Làm đầu xe bị biến dạng hoàn toàn. Lúc này tài xế được mọi người đưa ra ngoài.
Riêng phụ xe bị mắc kẹt trong cabin không thoát ra được.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã cử gần 20 cán bộ chiến sĩ cùng công an thành phố Bến Tre nhanh chóng.
Có mặt tại hiện trường triển khai phương án giải cứu nạn nhân và điều tiết giao thông.
Do phần cabin bị biến dạng nên việc giải cứu nạn nhân gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ phải dùng các thiết bị banh tách thủy lực để tiến hành giải cứu nạn nhân.
Sau gần một giờ, công tác giải cứu đã thành công và đưa được anh Đỗ Thành Duy ra ngoài.
Để lực lượng y tế sơ cứu cho nạn nhân. Nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được cơ quan chức năng làm.